Sau một thời gian theo dõi vào tối qua, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an thành phố Đà Nẵng đã phối hợp với các đơn vị liên quan bắt quả tang Lê Văn La.
Chú thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam đang vận chuyển trái phép chất ma túy giá trị gần 2 tỷ đồng.
Khám xét khẩn cấp xe taxi do La điều khiển, công an thành phố đã phát hiện 3 kg ketamin.
Được ngụy trang trong những túi trẻ khô. La khai nhận làm nghề lái taxi và được một người thuê.
Vận chuyển ma túy với giá từ 2 triệu đồng tùy vào số lượng chuyến hàng.
Trong chuyến hàng này, Lê Văn La liên hệ với một đối tượng chưa rõ lai lịch ở Quảng Trị.
Để lấy ma túy về Quảng Nam và chọn Đà Nẵng làm nơi giao dịch.
Tuy nhiên đã bị công an thành phố phát hiện bắt giữ.